Quân đội Mỹ đã bắn hạ một vật thể bay lạ ở vùng trời bang Alaska. Đây là lần thứ hai trong.
Chưa đầy một tuần qua, thì chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã hành động để bảo vệ không phận của Mỹ.
Theo phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby, một vật thể bay lạ với kích cỡ của.
Một chiếc xe ô tô nhỏ đã được phát hiện ở vùng trời bang Alaska trong đêm ngày 9 tháng 2. Tổng thống.
Mỹ Joe Biden đã ra lệnh bắn rơi vật thể này ngay sáng ngày hôm sau. Ông John Kirby cho biết vật thể.
Này bay ở độ cao khoảng 12 km và đe dọa sự an toàn của các máy bay dân sự. Hiện chưa rõ vật thể này.
Thuộc sở hữu của nhà nước, công ty hay cá nhân nào. Mỹ hy vọng sẽ thu hồi được các mảnh vỡ và có thể.
Tìm hiểu thêm về vật thể này. Mỹ mới đây đã bắn hạ một khinh khí cầu được cho là nhằm mục đích.
Do thám của Trung Quốc trong lãnh thổ của Mỹ và sự cố này đã khiến căng thẳng giữa hai nước leo thang.